Trong các vụ lúa đông xuân và hè thu năm 2018, ngành nông nghiệp thành phố Cần Thơ phối hợp với ngành chức năng và các doanh nghiệp bao tiêu lúa đưa máy cấy xuống ruộng tại một số địa bàn huyện thay cho phương pháp xạ thưa hoặc cấy bằng thủ công.
Đây được xem là tín hiệu vui trong việc cơ giới hóa sản xuất lúa, tiết giảm chi phí, nâng cao hiệu quả sản xuất của người dân.
Thực tế cho thấy, áp dụng cây lúa bằng máy giúp nông dân xuống giống nhanh chóng và giảm lượng giống đáng kể.
Nếu cấy bằng máy chỉ cần từ 65 đến 80 kg giống cho một hectare.
Còn theo tập quán, để xuống giống 1 hectare, nông dân phải chuẩn bị từ 150 đến 200 kg lúa giống.
Như vậy, áp dụng phương pháp cấy máy giảm được phân nửa lượng lúa giống, tiết giảm được một khoản chi phí ngay đầu vụ.
Mỗi máy có thể cấy từ 1,5 đến 2 hectare một ngày.
Cấy bằng máy cây lúa đứng nên thời gian cho nước vào ruộng sớm, giúp cây lúa nhanh phục hồi và mau bén rễ hơn so với cấy bằng thủ công.
Cái chi phí của cái cây.
Máy thì hiện nay thì theo tôi biết thì chắc máy nó còn ít, cho nên là cái giá thành nó cũng còn cao so với lại cái công cụ sà lan.
Nhưng mà cái thành quả đạt được thì cái thứ nhất là cái đổ ngả và cái sâu bệnh và cái giảm phân bón thuốc bảo vệ thực vật thì cái đó là nó giảm hơn rất nhiều.
Tuy nhiên, để áp dụng phổ biến, nhà sản xuất cần nghiên cứu, hoàn thiện các tính năng để máy có thể hoạt động tốt trên mọi cánh đồng.
Nhất là đối với vùng đất lung nhiều bùn nhão. Nên nếu mà cải tiến được mà cái máy nó chạy được trên cái đồng đất nhão thì nó sẽ phù hợp với cái vùng đây đất nó cũng hơi nhão. Thành ra là nếu đề nghị là cái trên cái bên mà công nghệ máy cải tiến cho máy cấy nó phù hợp chứ là được. Chứ bà con rất là.
Việc ứng dụng máy cấy trong khâu gieo xạ không chỉ tiết kiệm được lượng lúa giống, giải phóng sức lao động.
Mà còn bảo đảm cho việc xuống giống trong thời gian ngắn, phù hợp áp dụng cho các cánh đồng lớn. Áp dụng.

tuy nhiên để áp dụng máy cấy trong khâu gieo xạ không chỉ tiết kiệm được lượng lúa giống giảm phân bón thuốc bảo vệ thực vật

tuy nhiên để áp dụng máy cấy trong khâu gieo xạ không chỉ tiết kiệm được lượng lúa giống giảm phân bón thuốc bảo vệ thực vật
nhất là đối với vùng đất lông nhiều bùn nhão